Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang dự thảo nghị định điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng.
Theo đó, thì từ ngày 1 tháng 7 năm 2020 sẽ tăng thêm 7,3% trên mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng của tháng 6 năm 2020 đối với 8 đối tượng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, Bộ đề xuất mức điều chỉnh tăng 7,382% bằng tốc độ tăng mức lương cơ sở từ 1.490.000 đồng một tháng lên 1.600.000 đồng một tháng trên mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng của tháng 6 năm 2020 đối với các đối tượng nêu trên.
Về kinh phí điều chỉnh, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đối với các đối tượng hưởng chế độ bảo hiểm xã hội trước ngày

Số đối tượng được điều chỉnh tại thời điểm tháng 6 năm 2020 ước là hơn 980.000 người. Dự kiến kinh phí tăng thêm trong năm 2020 là 937 tỷ đồng.
Đối với các đối tượng hưởng chế độ bảo hiểm xã hội từ ngày 1 tháng 10 năm 1995 trở đi do Quỹ Bảo hiểm xã hội bảo đảm, số đối tượng được điều chỉnh tại thời điểm tháng 6 năm 2020 ước là gần 2.300.000 người.
Dự kiến kinh phí tăng thêm trong năm 2020, 6 tháng là 11.602 tỷ đồng.
Đối với cán bộ xã, phường, thị trấn đang được hưởng trợ cấp hàng tháng.
Thì kinh phí điều chỉnh được tổng hợp từ nguồn kinh phí địa phương.
Đối với quân nhân đang hưởng chế độ trợ cấp hàng tháng thì do ngân sách nhà nước bảo đảm.